Liên quan đến vụ đổ dầu thải xuống nguồn nước sạch sông Đà làm ảnh hưởng đến hàng nghìn hộ dân trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với ba đối tượng gồm Nguyễn Trương Đại sinh năm 1994, Lý Đình Vũ sinh năm 1990.
Cùng chú tại huyện Thuận Thành của tỉnh Bắc Ninh và Hoàng Văn Thám sinh năm 1986, trú tại huyện Văn Quan của tỉnh Lạng Sơn.
Về hành vi gây ô nhiễm môi trường.
Trước đó, ngày 17 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Nguyễn Trương Đại và Hoàng Văn Thám, thủ phạm đổ dầu thải gây ô nhiễm nguồn nước sông Đà.
Đồng thời tạm giữ hai xe ô tô liên quan tới vụ án.
Trưa ngày 20 tháng 10, bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình.
Phối hợp với công an tỉnh Bắc Ninh vận động Lý Đình Vũ ra đầu thú.
Tại cơ quan công an, Vũ khai toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đang mở rộng vụ án.
Thu thập các tài liệu, củng cố, làm rõ những đối tượng liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Một vụ truy sát ẩu đả bằng dao vừa xảy ra trong dãy cà phê.
Đã khiến một người tử vong tại chỗ, ba người khác bị thương rất nặng.
Vụ án đặc biệt nghiêm trọng này xảy ra vào sáng ngày hôm nay.
Tại thị trấn Lộc Thắng, huyện Bảo Lâm của tỉnh Lâm Đồng.
Vào thời điểm trên, anh Ca Lịch sinh năm 1993, trú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Đang đi xịt thuốc tại vườn cà phê của gia đình thì bị ca đối cầm dao lao tới chặn đánh.
anh ca địch bỏ chạy gọi điện cho bác sĩ bảo lâm
Gọi điện cho ba người nhà tới ứng cứu gồm cha ruột là ông Cai Léo.
Ca Luyến là anh trai Ca Địch và Ca Đơn là em họ.
Khi ba người trên tới hiện trường đã bị ca đối dùng dao truy sát.
Bị tấn công, nhóm của Ca Địch đã dùng hung khí đánh lại Ca Đối.
Hậu quả ông Ca Đéo bị ca đối chém tử vong ngay tại chỗ.
Ca Địch, Ca Luyến và Ca Đối đều bị thương nặng và được người dân đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Riêng Ca Đơn đã bỏ trốn.
Theo người dân địa phương, giữa anh Ca Địch và Ca Đối có mâu thuẫn từ trước nhưng chưa rõ nguyên nhân.
Chiều nay, đối tượng Chu Văn Thảo trú tại phường Nam Thanh, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Nghi phạm gây ra vụ giết người xảy ra vào ngày 20 tháng 10 vừa qua.
Tại hẻm số 60 đường Lê Thị Trung, khu phố 4, phường Phú Lợi, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Đã đến cơ quan công an đầu thú.
Theo điều tra ban đầu, Chu Văn Thảo và vợ là chị Đặng Thị Thanh Nguyên trú tại phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một.
Hiện đang sinh sống và làm nghề vá vỏ xe tại phường Phú Mỹ, thành phố Thủ Dầu Một.
Quá trình sinh sống giữa chị Nguyên và Thảo thường xuyên xảy ra mâu thuẫn nên chị Nguyên đang làm thủ tục ly hôn.
Gần đây chị Nguyên có quen với anh Võ Nhất Thiên sinh năm 2002 ở Lâm Đồng.
Ngày 20 tháng 10, anh Thiên đến đón chị Nguyên đi uống nước thì Thảo đã dùng dao đâm nhiều nhát vào người anh Thiên.
Khiến nạn nhân tử vong.
Chủ động tiếp cận học sinh giờ tan học với lý do xin đi nhờ hoặc nói là người quen của bố mẹ.
Nhờ các cháu đi lấy quà hàng hóa mang về cho gia đình.
Sau đó thì lừa đảo.
Chiếm đoạt xe đạp điện của các em học sinh.
Với hành vi trên thì đối tượng Nguyễn Thị Tuyết.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi một
Trú tại khu 4 phường Hùng Thắng, thành phố Hạ Long.
Đã bị công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Phát hiện và bắt giữ.
Tại cơ quan công an, bước đầu Tuyết khai nhận.
Trong tháng 9 thì đã thực hiện.
Ba vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức trên.
Sau khi thực hiện hành vi lừa đảo.
Tuyết mang tài sản đi bán lấy tiền tiêu xài.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long.
Của tỉnh Quảng Ninh đã thu giữ được.
Hai xe đạp điện vật chứng và đang tiếp tục.
Điều tra mở rộng vụ án để xử lý đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Chiều nay, Đảng ủy khối các cơ quan doanh nghiệp.
Tỉnh Đắk Lắk đã ký quyết định khai trừ Đảng.
Buộc thôi việc đối với bà Trần Thị Ngọc Thêm.
Trưởng phòng quản lý, trưởng phòng quản trị.
Văn phòng Tỉnh ủy về hành vi.
Làm giả hồ sơ để được xét đi học.
Tiếp nhận chuyển dụng vào các cơ quan tổ chức.
Liên quan đến việc mà thêm sử dụng.
Bằng của chị gái để thăng tiến.
Kiểm tra Tỉnh ủy Đắk Lắk cũng đã xem xét.
Trách nhiệm của 6 cán bộ liên quan.
Và xác minh nguyên nhân dẫn đến sai phạm trên.
Là do khách quan hay chủ quan.
Trước đó, bà Trần Thị Ngọc Thêm, trưởng phòng quản trị.
Văn phòng Tỉnh ủy Đắk Lắk dùng bằng cấp ba.
Của chị có tên là Trần Thị Ngọc Ái Sa.
Để xin vào làm.
Tại công ty xuất nhập khẩu mùng 2 tháng 9.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Sau đó bà Thêm dùng bằng cấp 3 này tiếp tục.
Học trung cấp kế toán.
Rồi học kế toán hệ đại học từ xa.
Thuộc Đại học Đà Nẵng.
Từ năm 2005 đến năm 2015.
Bà Thêm đã trải qua nhiều vị trí khác nhau.
Như kế toán trưởng nhà khách tỉnh ủy Đắk Lắk.
Kế toán tại Văn phòng Tỉnh ủy.
Trưởng phòng quản trị Văn phòng Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Mới đây bà Thêm bị một người làm đơn.
Tố cáo sử dụng bằng cấp của chị gái.
Và bà cũng đã thừa nhận hành vi trên.
Liên quan tới vụ chìm tàu chở container.
Tại huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào rạng sáng ngày 19 tháng 10 vừa qua.
Đến ngày hôm nay thì lực lượng chức năng.
Chưa để xảy ra tràn dầu, không để gây ô nhiễm.
Môi trường và dự kiến đến cuối tháng 10.
Thì sẽ hoàn tất việc trục vớt tàu bị nạn.
Trong ngày 23 tháng 10.
Các đơn vị liên quan từ trung ương.
Tới địa phương đã tiếp tục đến hiện trường.
Khảo sát, giám sát và nắm tình hình sự cố.
Chìm tàu Vietsun Integrity.
Có tải trọng hơn 8 tấn.
chở gần 300 container.
Theo đánh giá của cơ quan chức năng, sự cố.
Không gây thiệt hại về người.
Nhưng được đánh giá là vụ tai nạn rất nghiêm trọng trên sông.
Bởi đã ảnh hưởng lớn đến hoạt động giao thông đường thủy.
Và nguy cơ tràn dầu.
Theo cơ quan chức năng, đến nay đã bơm được
khối dầu ra khỏi tàu.
Và dự kiến sẽ hoàn tất trong ngày 27 tháng 10.
Về số lượng container bị chìm.
Trôi giạt cũng đã vớt được 49 trên 293 container.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Cũng đã giao cho nhiều đơn vị tổ chức.
Lấy mẫu nước sông.
Đồng thời thông báo khuyến cáo người dân.
Thường xuyên theo dõi nguồn nước gần khu vực tàu bị chìm.
Sẵn sàng triển khai các phương án cần thiết.
Để xử lý nếu bị ô nhiễm.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Nam hiện nay đã có.
Một trường hợp dương tính với bệnh bạch hầu.
Và hai trường hợp khác nghi mắc bệnh bạch hầu.
Và đã được lấy mẫu gửi Viện Pasteur Nha Trang.
Để phân tích.
Ba trường hợp này đều trú tại xã Duy Nghĩa.
Huyện Duy Xuyên.
Hiện ba bệnh nhân này đang được điều trị tại bệnh viện Phụ sản.
Nhi Đà Nẵng.
Ngay sau khi phát hiện bệnh bạch hầu xuất hiện.
Ngành y tế của tỉnh Quảng Nam đã xuống xã Duy Nghĩa.
Để xử lý môi trường, xác minh làm rõ nguyên nhân bị bệnh.
Tổ chức tiêm phòng cho những người tiếp xúc với các trường hợp mắc bệnh.
Đồng thời tuyên truyền cho người dân về căn bệnh này.
Chú ý khi có các dấu hiệu như.
Sốt, đau họng, mệt mỏi.
Thì đến ngay cơ sở y tế để được chẩn đoán.
Và điều trị kịp thời.
Từ ngày mai 24 tháng 10 thì công tác tiêm phòng bệnh bạch hầu.
Sẽ được triển khai rộng rãi tại xã Duy Nghĩa.
Và các xã lân cận như là Duy Hải.
Nhằm tránh bệnh bạch hầu lây lan.
Trong khi đó, bệnh sốt xuất huyết.
Đang trong giai đoạn cao điểm.
Bệnh nhân nhập viện tăng mạnh tại các bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Điều đáng nói, nhiều bệnh nhân.
Không có dấu hiệu bệnh rõ ràng.
Hoặc có dấu hiệu và vào viện sớm.
Vẫn xuất hiện tình trạng cảnh báo nguy hiểm.
Sau đây sẽ là ghi nhận.
Của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Khoa virus ký sinh trùng.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Những ngày này, đông kín bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Theo các bác sĩ.
Trung bình mỗi ngày, bệnh viện tiếp nhận.
Khoảng 20 trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết.
Vào điều trị.
Điều đáng nói, không ít trường hợp bệnh nhân đến khám bệnh.
Khi đã xuất hiện các dấu hiệu cảnh báo nguy hiểm.
Như buồn nôn, đau bụng, lơ mơ, chảy máu mũi, chảy máu chân răng.
Lúc mà tôi nhập viện ấy thì là trong cái tình trạng là.
Người là sốt, điều trị qua ở nhà thì không có tác dụng.
Và vào đây thì ngoài những triệu chứng giống như mọi người.
Thì tôi còn bị tứ chi nó bị cứng.
Nên là lúc mà nhập vào đây là các bác sĩ là ngoài.
Việc điều trị là phải bổ sung một liều canxi thẳng vào trong này.
Thì tay chân mình mới bình thường lại được.
Không thì gần như là nó tê liệt luôn.
Cả làng trên làng dưới đều hết, chuông chiếc đầy hết.
Ở trên viện Kim Bài ấy, họ nằm đông lắm.
Đây nhà tôi, ông các cháu bảo thôi đi cho thẳng ra ngoài này.
Ông mệt quá.
Đặc biệt, hàng năm chỉ lưu hành hai tuyếp virus đanh gây bệnh sốt xuất huyết.
Là tuyếp D1 và D2.
Nhưng năm nay xuất hiện thêm tuyếp D3.
Làm cho một số người có nguy cơ mắc bệnh tăng lên.
Theo các bác sĩ, ngoài việc phun thuốc muỗi.
Người dân cần vệ sinh môi trường sống.
Không được để nước lưu cữu tại môi trường cho bọ gậy phát triển.
Sinh nở thành muỗi vằn.
Bệnh nhân vào khoa của chúng tôi.
Phần lớn là các bệnh nhân sốt xuất huyết đanh có dấu hiệu cảnh báo.
Có các bệnh nhân sốt xuất huyết đanh nặng.
Thì sẽ chuyển vào khoa cấp cứu.
Thế thì các bệnh nhân sốt xuất huyết đanh khi vào đây.
Thì thường là dấu hiệu cảnh báo xuất hiện.
Là thường từ ngày thứ tư, ngày thứ ba đến ngày thứ bảy.
Thì sau khi bệnh nhân vào viện.
Là chúng tôi theo dõi bệnh nhân hàng ngày.
Xét nghiệm công thức máu.
Cũng như là theo dõi tình trạng của bệnh nhân.
Để xử trí kịp thời.
Nếu bệnh nhân có các cái diễn biến nặng lên.
Theo dự báo, từ nay đến hết tháng 11.
Tình hình bệnh sốt xuất huyết tiếp tục.
Có những diễn biến phức tạp và khó lường.
Vì vậy, các chuyên gia khuyến cáo.
Cả những người đã mắc và chưa mắc sốt xuất huyết.
Cần tích cực phòng bệnh.
Như tránh bị mũi đốt.
Bằng cách mặc quần áo dài, ngủ trong màn.
Dùng thuốc bôi chống muỗi.
Loại bỏ nơi sinh sản và trú đậu của muỗi.
Diệt bọ gậy loang quăng.
Quốc hội khóa 14 trong phiên làm việc chiều nay.
Quốc hội tiếp tục thảo luận về một số nội dung.
Còn có ý kiến khác nhau của dự án.
Bộ luật Lao động sửa đổi.
Tại phiên thảo luận vấn đề liên quan đến đề xuất.
Tăng tuổi nghỉ hưu là nội dung nhận được.
Nhiều góp ý của các đại biểu Quốc hội.
Qua thảo luận, đa số đại biểu.
Bày tỏ thống nhất với phương án 1.
Do Chính phủ trình điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu.
Nam lên 62 tuổi, nữ 60 tuổi.
Theo lộ trình kể từ năm hai nghìn.
Tuổi nghỉ hưu của người lao động.
Trong điều kiện lao động bình thường.
Là đủ 60 tuổi 3 tháng đối với lao động nam.
Và đủ 55 tuổi 4 tháng.
Đối với lao động nữ.
Sau đó cứ mỗi năm tăng thêm 3 tháng.
Đối với lao động nam và 4 tháng đối với lao động nữ.
tôi suy nghĩ là điều một trăm sáu mươi chín
9, hầu hết các đại biểu Quốc hội.
Đã thống nhất là chúng ta điều chỉnh.
Tuổi nghỉ hưu của nam lên 62.
Điều chỉnh tuổi nghỉ hưu của nữ lên 60.
Tôi cho là rất phù hợp.
Với ba lý do.
Một là đúng với đường lối.
Trong nghị quyết 28 của Bộ Chính trị.
Thứ hai nữa là.
Chủ động vấn đề già hóa dân số.
Và thứ ba là chủ động.
Ứng phó với thị trường lao động.
Tôi cho rằng cái việc này là rất đúng.
Thì lần này dự thảo.
Tăng tuổi nghỉ hưu vừa có chủ trương của Đảng.
Thực tiễn tuổi thọ Việt Nam bị tăng cao.
Tuổi nghỉ hưu là yếu tố để bảo đảm.
Nguồn lợi bảo hiểm.
Cơ hội tận dụng tối đa tiềm năng.
Trí tuệ của người lao động.
Đồng thời thực hiện tiến trình dân số.
Và bài học rút ra từ một số nước.
Cho nên tôi thấy cái này là rất là hợp lý.
Đồng tình với đề xuất nâng tuổi nghỉ hưu.
Như dự thảo, song một số đại biểu đề nghị.
Phải xem xét đến đặc thù của một số ngành nghề.
Để đảm bảo phù hợp điều kiện sức khỏe.
Của người lao động.
Nếu tuổi nghỉ hưu áp dụng chung.
Nam 62 tuổi, nữ 60 tuổi.
Để làm căn cứ tính bảo hiểm xã hội.
Thì người lao động bị suy giảm khả năng lao động.
Làm nghề, công việc đặc biệt nặng nhọc.
Độc hại, nguy hiểm.
Làm việc trong các điều kiện kinh tế xã hội.
Đặc biệt khó khăn, vân vân.
Sẽ bị trừ tỷ lệ phần trăm lương hưu tương ứng.
Vì phải nghỉ trước 5 tuổi.
Và như vậy sẽ rất.
Thiệt thòi quyền lợi đối với người lao động.
Qua thảo luận, một số đại biểu cho rằng.
Việc điều chỉnh tuổi nghỉ hưu là chính sách.
Có tính chất chiến lược về nhân lực.
Có tầm nhìn dài hạn, việc điều chỉnh cần có lộ trình.
Không gây sốc cho thị trường lao động.
Việt Nam đang bước vào thời kỳ già hóa dân số.
Do đó, việc điều chỉnh tuổi nghỉ hưu.
Phải thực hiện hợp lý, không để đến khi.
Thiếu hụt lao động mới thực hiện.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ.
Công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc điều chỉnh, điều động.
Đồng chí Đại tá Lê Tấn Tới, Giám đốc Công an.
Tỉnh Bạc Liêu đến nhận công tác.
Và giữ chức vụ Cục trưởng Cục Tổ chức Cán bộ.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu.
Tại buổi lễ.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Bùi Văn Nam.
Đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Bổ nhiệm Đại tá Lê Tấn Tới.
Giữ chức vụ Cục trưởng Cục Tổ chức Cán bộ.
Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Bùi Văn Nam nhấn mạnh.
Đại tá Lê Tấn Tới là cán bộ được đào tạo.
Cơ bản chuyên sâu về chính trị nghiệp vụ.
Và pháp luật. Quá trình công tác có lập trường.
Tư tưởng vững vàng, giữ gìn phẩm chất đạo đức.
Là cán bộ trưởng thành từ cơ sở.
Đã kinh qua nhiều lĩnh vực công tác.
Đảm nhiệm các chức vụ khác nhau và trên lĩnh vực.
Công tác nào cũng luôn thể hiện được năng lực.
Kinh nghiệm thực tiễn, hoàn thành tốt chức trách.
Nhiệm vụ được giao, được cấp ủy chính quyền.
Địa phương ghi nhận và đánh giá cao.
Trên cương vị công tác mới, Thứ trưởng Bùi Văn Nam.
Mong muốn Đại tá Lê Tấn Tới không ngừng.
Nỗ lực phát huy kinh nghiệm, trí tuệ.
Của bản thân, tuân thủ nguyên tắc tập trung.
Dân chủ, tập thể lãnh đạo, cá nhân phụ trách.
Và các quy chế lãnh đạo chỉ huy.
Của bộ, đơn vị, đoàn kết nội bộ.
Giữ vững sự trong sạch vững mạnh của tập thể.
Đồng thời khẩn trương nắm bắt công việc.
Cùng lãnh đạo Cục Tổ chức Cán bộ.
Tập trung chỉ đạo hoàn thành các nhiệm vụ, mục tiêu.
Mà Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo bộ.
Đã đề ra trong thời gian sắp tới.
Phát biểu nhận nhiệm vụ mới, Đại tá Lê Tấn Tới.
Bày tỏ sẽ tiếp tục phấn đấu tu dưỡng.
Đóng góp trí tuệ công sức cùng Đảng ủy.
Lãnh đạo Cục Tổ chức Cán bộ và tập thể.
Cán bộ chiến sĩ làm tốt công tác tham mưu.
Cho Bộ Công an thể chế hóa cụ thể.
Các chủ trương đường lối của Đảng về công tác cán bộ.
Theo hướng đồng bộ, thống nhất.
và phù hợp với điều kiện thực tế, hoàn thành.
Xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Sáng nay tại Hà Nội, trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Đã tổ chức lễ khai giảng năm học hai nghìn hai mươi.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng.
Bộ Công an đã đến dự và phát biểu tại buổi lễ.
Năm học 2018 2019.
Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đã.
Quán triệt sâu sắc và tổ chức thực hiện nghiêm túc.
Hiệu quả chỉ thị số 06 của Bộ Công an.
Tiếp tục đổi mới toàn diện giáo dục đào tạo.
Nhà trường đã thực hiện tốt nhiệm vụ.
Chiêu sinh đào tạo hệ trung cấp an ninh.
Tổ chức giảng dạy 4 khóa cao đẳng.
Và trung cấp tập trung tại trường.
Với 22 lớp, 951 học viên.
Đồng thời mở các lớp đào tạo bồi dưỡng.
Cho công an các đơn vị địa phương.
Với những thành tích đã đạt được.
Năm học 2018-2019.
Nhà trường vinh dự được Chính phủ tặng cờ.
Thi đua xuất sắc.
Phát biểu tại lễ khai giảng.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Tập trung thực hiện tốt một số nhiệm vụ trọng tâm.
Như tiếp tục quán triệt thực hiện có hiệu quả.
Việc đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Chính quy, tinh nhuệ từng bước hiện đại.
Khẩn trương quán triệt triển khai nghiêm túc.
Chỉ thị số 08 của Bộ.
Về nhiệm vụ công tác trọng tâm.
năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Chủ động nghiên cứu tham mưu đề xuất hoàn thiện.
Hệ thống ngành, chuyên ngành, hệ thống trung cấp.
Trong công an, đổi mới nội dung, chương trình phương pháp, nâng cao chất lượng đào tạo, bồi dưỡng cán bộ gắn với lý luận và thực tiễn.
Đảm bảo phù hợp đáp ứng yêu cầu.
Khung tiêu chuẩn tiêu chí cán bộ các cấp.
Đã được Đảng ủy Công an Trung ương phê duyệt.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị nhà trường.
Đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ hiện đại.
Vào giảng dạy và quản lý giáo dục.
Đẩy mạnh phong trào thi đua dạy tốt, học tốt.
Chủ động mở rộng hướng nghiên cứu các đề tài khoa học.
Vào các vấn đề mang tính thực tiễn.
Và liên quan tới tình hình an ninh quốc gia Việt Nam hiện nay.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Cần Thơ tổ chức hội nghị.
Giao ban công tác xây dựng lực lượng năm 2019.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, lãnh đạo.
Công an thành phố Cần Thơ đánh giá cao công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng của công an các đơn vị địa phương.
Trong thời gian qua, yêu cầu trong thời gian tới.
Công an các đơn vị địa phương cần chấp hành.
Nghiêm kỷ luật, kỷ cương, chế độ thông tin báo cáo.
Điều lệnh Công an Nhân dân, lãnh đạo công an các cấp.
Cần thường xuyên giáo dục chính trị tư tưởng.
Cho cán bộ chiến sĩ, đẩy mạnh công tác đào tạo.
Bồi dưỡng chính sách cán bộ, kịp thời phát hiện.
Đề xuất khen thưởng những cá nhân tập thể.
Có những cách làm hay, mô hình hiệu quả.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Cũng tại hội nghị, ban tổ chức cũng đã thông báo.
Qua báo cáo tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số.
Ngày mười tháng 4 năm 2009 của Bộ Công an.
Về xây dựng toàn diện công an cấp huyện.
Đáp ứng nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Trong tình hình mới.